Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam hai cán bộ của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Gồm Hoàng Quang Huy, trưởng phòng kế hoạch tài chính, kiêm kế toán trưởng của trường, Lâm Thị Hồng Tâm là thủ quỹ của trường, cùng với tội tham ô tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ mối quan hệ thân thiết trong công việc, đầu năm 2021, Tâm nhờ Huy cho mượn 500 triệu đồng từ quỹ của Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Để giải quyết việc cá nhân. Do quỹ tiền mặt của trường không đủ nên Tâm xin phép Huy cho rút tiền từ tài khoản ngân hàng của trường.
Bằng một số thủ đoạn, tính đến ngày 5 tháng 2 vừa qua, Tâm và Huy đã rút hơn 86 tỷ đồng trong tài khoản của nhà trường để tiêu xài cá nhân và chuyển cho một số đối tượng khác.
Khám xét nơi ở của Huy và Tâm, cơ quan chức năng đã thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến vụ án.
Tiếp tục thông tin về các sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Đà Nẵng đã thi hành các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can đối với một số cán bộ tại ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên địa bàn để tiến hành điều tra.
Trước đó, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện các vụ việc có dấu hiệu tội phạm nhận hối lộ, môi giới hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4305D, 4305S và 4302S.
Một số cá nhân làm việc tại các trung tâm đăng kiểm đã nhận hối lộ để cấp phép cải tạo xe cơ giới không đúng quy định cho nhiều phương tiện trên địa bàn Đà Nẵng và các tỉnh lân cận.
Còn tại Hải Dương thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này cũng đang khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ sai phạm tại một số trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng chức năng đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp để phục vụ công tác điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3.
D tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương.
Qua quá trình điều tra, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện một số cá nhân làm việc tại trung tâm đăng kiểm này đã có hành vi nhận hối lộ để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định cho nhiều phương tiện trên địa bàn và các tỉnh lân cận.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tập trung điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ hơn 12.000 viên ma túy tổng.

Trước năm 2021, lượng khách từ Ấn Độ sang Việt Nam chỉ dừng lại ở mức khiêm tốn, nguyên nhân chủ yếu đến từ việc khá ít các chuyến bay trực tiếp được mở giữa hai nước.
Tuy vậy, ở thời điểm hiện tại, trung bình mỗi ngày có khoảng 35 chuyến bay đến và đi từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến Mumbai, New Delhi.
Điều đó cho thấy các hãng hàng không đã nhận thấy được tiềm năng của thị trường này.